Hiện nay nghề trồng nấm đã và đang phát triển mạnh ở nhiều địa phương.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao và thu nhập ổn định cho người dân.
Tuy nhiên, khi áp dụng quy trình trồng nấm ở quy mô công nghiệp.
Nhiều hộ gia đình gặp không ít khó khăn do cách làm truyền thống vừa tốn thời gian mà hiệu quả lại không cao.
Để khắc phục hạn chế này, nhiều giải pháp đã được đưa ra như ứng dụng công nghệ sinh học.
Hay đồng thời cơ giới hóa trang thiết bị.
Gia đình ông Đặng Văn Vinh ở xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đã có gần 10 năm.
Với nghề trồng nấm, ông cho biết trước đây do sản xuất thủ công nên năng suất và chất lượng nấm của gia đình không cao.
Mong muốn làm giàu từ cây nấm, người nông dân này đã mạnh dạn chuyển đổi mô hình sản xuất.
Để có thể trồng nấm trái vụ nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế.
Cảm thấy là mang cái hiệu quả kinh tế rất là cao, so với gấp 3 đến 4 lần so với lại làm chính vụ, bởi vì cái giá thành nó đắt. Bình thường như là vào chính vụ thì chỉ có 15 đến 20, 25 nghìn trên 1 kg thôi. Nhưng mà chúng tôi sản xuất nấm trái vụ này là đến 70 ngàn trên 1 kg. Để đạt được kết quả này là do gia đình ông Vinh đã được Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ.
Thành phố Hải Phòng chuyển giao thành công công nghệ sản xuất giống dịch thể nấm sò, nấm linh chi.
Nhận thấy công nghệ này phù hợp với điều kiện thực tiễn của Hải Phòng.
Trung tâm này đã triển khai dự án tại địa phương.
Khác với việc nhân giống nấm truyền thống, công nghệ nhân giống dạng dịch thể.
Cho phép người dân sản xuất lượng sinh khối lớn trong một thời gian ngắn.
Mục tiêu của cái dự án này thì chúng tôi cũng xác định hai cái mục tiêu chính.
Thứ nhất là xây dựng cái mô hình nhân giống dạng dịch thể, giống nấm sò, giống linh chi phù hợp điều kiện Hải Phòng.
Và mục tiêu thứ hai của chúng tôi ở đây là cũng xây dựng cái mô hình sản xuất nấm thương phẩm.
Của giống nấm sò, giống nấm chi, sử dụng cái giống dạng dịch thể này để phù hợp với điều kiện Hải Phòng.
Hiện dự án đã thử nghiệm trồng nấm thành công tại khu vực thực nghiệm.
Của Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ với 1.000 bịch nấm sò.
Bịch nấm linh chi thương phẩm trên quy mô 200 m hai.
Công nghệ sản xuất giống dịch thể nấm sò, nấm linh chi là công nghệ mới.
Rất hữu ích cho việc phát triển nghề sản xuất nấm bởi trong quá trình sản xuất.
Thời gian nhân giống và vận chuyển đều được rút ngắn.
Sắp tới, trung tâm sẽ mở rộng sản xuất để cung cấp giống cho các vùng sản xuất nấm lớn.
Của thành phố Hải Phòng như huyện Vĩnh Bảo, huyện Tiên Lãng và nhất là các tỉnh lân cận khu vực miền Bắc.